Quận Đồ Sơn dương tính với SARS-CoV-2. Những người này đến từ nhiều địa phương khác nhau.
Tám người trên thuê trọ tại tổ dân phố Trung Nghĩa 2, phường Hợp Đức, chùm ca mắc này đều là F1.
Của một trường hợp được ghi nhận trước đó, họ ở cùng khu trọ và chưa tiêm mũi vaccine phòng covid mười chín nào.
Về dịch tễ, khoảng 10 ngày nay, từ mùng 1 tháng 12 đến mùng 9 tháng 12 năm 2021.
Nhóm 8 cô gái làm nghề tự do đã bị ngừng việc khi xuất hiện ổ dịch gần khu vực.
Lịch trình di chuyển của nhóm chủ yếu là đi ăn lẩu ở đường Trung Nghĩa gần khu trọ.
Đến nhà bạn ở Thọ Linh, xã Minh Tân, huyện Kiến Thụy chơi.
Ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 12 năm 2021, khi thấy một số bạn cùng nhà trọ có biểu hiện ho sốt.
Đau đầu, nhóm cô gái này đã ghé một số hiệu thuốc gần khu vực mua que test COVID-19.
Vào tối mùng 8 tháng 12, khi có kết quả xét nghiệm khẳng định cả 8 F1 đều dương tính SARS-CoV-2.
Chính quyền quận Đồ Sơn đã đề xuất chuyển các F0 này tới khu cách ly điều trị tập trung.
Đồng thời phối hợp với trung tâm y tế quận Đồ Sơn tổ chức phong tỏa các hộ gia đình F.
Khu vực nơi các F đã đến, phun khử khuẩn và mở rộng truy vết các F1, F2 liên quan.
Cách ly y tế là biện pháp hiệu quả nhằm hạn chế sự lây lan của virus SARS-CoV-2 ra ngoài cộng đồng.
Tuy nhiên, việc phải đi cách ly khiến cuộc sống của người bị cách ly ít nhiều bị xáo trộn.
Chính vì vậy mà không ít trường hợp đã chống đối, trốn cách ly.
Ví dụ như câu chuyện người phụ nữ trốn trong đống phế liệu ngay sau đây.
Chú ơi, chú thả tôi đi chú ơi, tôi không có bị gì chú ơi.
Người phụ nữ vừa khóc vừa được các nhân viên y tế bế ra khỏi khu vực đựng phế liệu.
Trước đó, thấy nhân viên y tế đến nhà yêu cầu đi cách ly.
Người phụ nữ này đã xin đi vệ sinh rồi trốn luôn trong đống phế liệu.
Ba người mặc quần áo bảo hộ liên tục động viên.
Chị ơi, hợp tác đi, không có việc gì mà phải khóc.
Nhưng người phụ nữ vẫn tiếp tục kêu la đến tận khi lên xe chưa chịu dừng.
Không chỉ có người phụ nữ này.
Mà một cháu bé khác trong gia đình cũng trốn cách ly bằng cách chui vào nằm trong chiếc xe ba gác.
Và lấy cỏ phủ lên người song vẫn bị phát hiện.
Các thành viên còn lại trong nhà cũng không mấy hợp tác khi được yêu cầu lên xe đi cách ly.
Đoạn clip ghi lại cảnh toàn bộ câu chuyện trốn cách ly được đăng tải khiến cho nhiều người bật cười.
Một bình luận trên mạng xã hội lên tiếng.
Nhìn vừa thương vừa buồn cười.
Nhưng mọi người hãy đi cách ly để đảm bảo an toàn cho bản thân và xã hội nha.
Vừa qua tại phiên chất vấn trực tiếp của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Lãnh đạo quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết rất phức tạp khi xử lý các quán karaoke hoạt động chui trong dịch.
Đặc biệt là nhà hàng ăn uống kèm karaoke.
Một đại biểu đặt câu hỏi chất vấn về việc báo chí phản ánh một số quận huyện vẫn còn vi phạm chống dịch.
Như karaoke chui, ăn uống quá giờ, tập trung ngoài giờ quá 30 người như tại quận Cầu Giấy.
Dù đã xử lý kịp thời nhưng vẫn gây bức xúc trong dư luận.
Trả lời chất vấn này.
Ông Bùi Tuấn Anh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Cầu Giấy thừa nhận.
Nói về karaoke tại Cầu Giấy thì nhiều người ấn tượng vì xảy ra nhiều năm, nhiều nhiệm kỳ.
Quận đã cố gắng giảm bớt số lượng karaoke từ năm 2016 tới nay, từ 74 quán xuống chỉ còn 60 quán.
Dù vậy, theo lãnh đạo quận Cầu Giấy, hoạt động karaoke rất phức tạp do toàn về đêm.
Từ 12 giờ đêm đến sáng nên rất vất vả cho các lực lượng.
Nguyên nhân do điều kiện giấy phép kinh doanh karaoke quá dễ, dù Hội đồng Nhân dân thành phố đã ra chế tài rất cao.
Nhưng vẫn chưa đủ sức răng đe các nhà hàng kinh doanh karaoke.
Việc cấp phép hàng ăn cùng karaoke nên rất phức tạp, vì vào ăn thì được phép.
Nhưng họ vào hát không xử lý được do không có camera ghi hình.
Sơ máy hát thì nóng nhưng không có căn cứ xử lý, ông Tuấn Anh nêu.
Lãnh đạo quận Cầu Giấy cũng đề nghị với những nhà hàng kiểm tra hai lần mà vi phạm thì rút giấy phép.
Dẫn lại việc xử lý quán karaoke chui Monaza tại địa chỉ 194 Trần Duy Hưng, ông Tuấn Anh cho biết.
Lực lượng chức năng của quận Cầu Giấy đã phải căng hai lều bạt trước quán này.
Kiên quyết xử lý từ 12 giờ đêm đến 7 giờ sáng.
Đề nghị hàng ăn bán mang về, hoạt động karaoke thì không kèm hàng ăn, quy định rõ ràng.
Đã hát thì không ăn, đồng thời tăng cường lực lượng giám sát.
Trong dịch bệnh này thì nên dừng, không cho hoạt động karaoke vì quá phức tạp.
Ảnh hưởng rất vất vả cho các lực lượng trong xử lý, Chủ tịch quận Cầu Giấy đề nghị.
Trước đó, vào tối và đêm 26 tháng 11, qua tin báo của người dân.
Lực lượng chức năng ban chỉ đạo 197 phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy đã kiểm tra đột xuất quán.
Karaoke Monaza tại số 194 Trần Duy Hưng. Thời điểm kiểm tra có khoảng 70 người có mặt trong quán.
Trong đó có hai người có quốc tịch Hàn Quốc. Đây không phải là lần đầu tiên quán karaoke này.
Không chấp hành yêu cầu dừng kinh doanh để phòng chống dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân phường Trung Hòa báo cáo Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy xem xét.
Củng cố hồ sơ để xử lý vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 với mức xử lý nặng nhất.
Hiện Hà Nội cho phép bán hàng ăn tại chỗ đến 21 giờ đêm.
Song chưa cho phép hoạt động trở lại các dịch vụ như karaoke, vũ trường, bar.
Thưa quý vị, vào ngày 13 tháng 12 sắp tới, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thí điểm dạy học trực tiếp.
Trong 2 tuần đối với khối lớp 9 và lớp 12. Và câu hỏi đặt ra vào thời điểm này là khi phát hiện.
Học sinh mắc COVID-19 thì sẽ được xử lý như thế nào? Các học sinh cùng lớp có phải cách ly tập?
Chung hay không? Xin mời quý vị cùng theo dõi câu trả lời ngay sau đây.
Khi phát hiện học sinh mắc covid mười chín.
Tại cơ sở giáo dục, các cơ sở giáo dục thông báo kết quả dương tính cho trưởng ban chỉ đạo phòng.
Chống dịch, tổ an toàn covid mười chín của cơ sở giáo dục và phụ huynh học sinh, tiếp tục cách ly tạm thời.
F thông báo ngay đến trạm y tế, trung tâm y tế địa phương, nơi cơ sở giáo dục trú đóng để phối hợp.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch, đồng thời đánh giá tình trạng sức khỏe của F nếu có.
Dấu hiệu suy hô hấp, thở nhanh hoặc khó thở hoặc SPO2 dưới 96% thì liên hệ và chuyển F0 đến.
Bệnh viện có khoa, đơn vị covid mười chín trên cùng địa bàn hoặc chuyển đến bệnh viện giã chiến điều.
Trị covid mười chín gần nhất bằng xe cấp cứu. Nếu F không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Tư vấn hướng dẫn phụ huynh đưa học sinh về nhà để được trạm y tế địa phương nơi cư trú tiếp nhận.
Và xử lý theo quy định. Tạm ngưng ngay tiết học để vệ sinh khử khuẩn lớp học và xét nghiệm kiểm.
Tra cho toàn bộ học sinh giáo viên, mẫu gộp không có 3 người. Các lớp học khác hoạt động bình.
Nếu trong cùng một ngày phát hiện từ hai trường hợp F trở lên ở hai lớp khác nhau, tổ chức.
Ngay việc xét nghiệm tầm soát theo quy mô, hai lớp cùng tầng, xét nghiệm kiểm tra cho học sinh giáo.
Viên của tất cả các lớp học trên cùng tầng, hai lớp khác tầng, cùng khối nhà, xét nghiệm kiểm tra.
Cho học sinh giáo viên của tất cả các lớp trong cùng khối nhà, hai lớp khác khối nhà nếu có mối.
Liên hệ dịch tễ thì xem xét kiểm tra cho toàn bộ học sinh, giáo viên của trường. Nếu không có mối.
Liên hệ dịch tễ thì xử lý theo lớp học. Theo dõi F1.
Tất cả học sinh giáo viên trong cùng lớp học với F đã có kết quả xét nghiệm âm tính, F1 đã.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín đủ liều hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín, được đi học và làm việc bình thường.
Nhưng tuân thủ 5K, xét nghiệm lại vào ngày 3, thứ bảy và tiếp tục mỗi 7 ngày bằng phương pháp xét nghiệm ngay.
Kháng nguyên cho đến khi không còn phát hiện f.
Khai báo sức khỏe mỗi ngày cho nhà trường và xét nghiệm ngay khi có triệu chứng.
F1 chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín đầy đủ hoặc đã tiêm đủ liều nhưng có yếu tố nguy cơ như béo.
Phì, mắc bệnh nền, cách ly tại nhà theo quy định, khai báo sức khỏe mỗi ngày cho nhà trường và trạm.
Y tế địa phương nơi cư trú, xét nghiệm nhanh kháng nguyên vào ngày thứ 14 hoặc ngay khi có triệu chứng.
Riêng với khối mầm non, nhà trẻ, nhóm trẻ, nếu có một ca dương tính thì cho toàn bộ học sinh trong.
F1 cách ly tại nhà theo quy định. Tiếp tục chuyển sang những tin tức mới nhất về dịch COVID-19 trên thế giới. Một nghiên cứu được đăng tải trên chuyên trang về sinh học BioRisk vào hồi tháng 10 đánh giá.
Mối liên hệ giữa lượng mỡ trong cơ thể con người và mức độ dễ tổn thương trước COVID-19.
Chúng tôi chỉ ra mô mỡ của con người ở nhiều địa điểm có thể bị nhiễm virus SARS-CoV-2. Sự lây.
Nhiễm này gây ra phản ứng viêm, bao gồm tiết ra các chất gây viêm ở cả.
các nhà khoa học thông báo

các nhà khoa học đã làm các thiết kế để giải quyết các vấn đề này
Các nhà khoa học đã làm các thí nghiệm về khả năng nhiễm virus của mô mỡ.
Cũng như cách từng loại tế bào phản ứng trước virus. Họ cũng lấy mô mỡ từ.
Những người tử vong do Covid-19 và tìm thấy virus ở mô mỡ gần với nhiều cơ quan.
Kết quả nghiên cứu có thể góp phần giải thích nguyên nhân tỷ lệ tử vong của người Mỹ da đen gấp.
Latin và bản địa cao hơn so với người Mỹ da trắng và gốc Á. Nhóm trước có tỷ lệ béo phì cao hơn so.
Với nhóm sau. Béo phì hoàn toàn có thể góp phần gây ra các ca bệnh nặng.
Tiến sĩ.
Blish tại Đại học Stanford, thành viên của nhóm nghiên cứu nói.
Chúng tôi tìm thấy các cytokine gây viêm khi cơ thể phản ứng với hiện tượng viêm ở các mô mỡ.
Tương tự trong máu của các bệnh nhân rất nặng. Tiến sĩ Bliss và các cộng sự cũng nhận thấy các.
Mô mỡ bị nhiễm bệnh có thể gây ra hội chứng COVID-19 kéo dài. Trong những người mắc hội.
Chứng này có thể xuất hiện các triệu chứng của COVID-19 hàng tuần, thậm chí là hàng tháng sau.
Khi khỏi bệnh. Nghiên cứu trên là lời cảnh báo cho các chuyên gia.
Và nhân viên y tế, thúc giục họ để ý kỹ hơn tới những người bị thừa cân, béo phì cũng như.
Phương án điều trị và tiêm chủng dành cho họ. Giáo sư Barry Popkin tại Đại học Bắc Carolina nói.
Chúng ta vẫn phải ghi lại nguy cơ đối với họ, nhưng vẫn chưa giải quyết các nguy cơ này.
Dựa vào diễn biến một năm qua với sự xuất hiện của các biến chủng SARS-CoV-2 mới.
Tỷ phú Bill Gates đã đưa ra dự đoán thời điểm đại dịch COVID-19 kết thúc.
Nhà sáng lập Microsoft, tỷ phú Bill Gates.
Vào ngày 8 tháng 12 đã đưa ra đánh giá và dự báo về đại dịch Covid-19 trên trang blog cá nhân.
Tỷ phú này cho biết, ông hy vọng rằng giai đoạn cấp tính của đại dịch Covid-19 sẽ chấm dứt vào năm 2021.
Tôi cho rằng giai đoạn cấp tính của đại dịch sẽ chấm dứt vào thời điểm nào đó trong năm 2022, Bill Gates viết.
Nhà sáng lập Microsoft nói, đại dịch đã không kết thúc sớm như kỳ vọng ban đầu do sự xuất hiện.
Của biến chủng Delta và việc nhiều nước chật vật thuyết phục người dân tiêm chủng.
Ông Gates thừa nhận.
Tôi đã đánh giá thấp độ khó của việc thuyết phục mọi người tiêm vaccine và tiếp tục đeo khẩu trang.
Nhận định của tỷ phú Bill Gates được đưa ra trong bối cảnh cả thế giới vừa xuất hiện biến chủng Omicron.
Mặc dù hiện có rất ít thông tin, nhưng Omicron đang gây ra lo ngại cho biến chủng này chứa lượng đột biến cao chưa từng có.
Theo kết quả giải trình tự gen, Omicron có hơn 50 đột biến, trong đó có hơn 30 đột biến trên protein gai.
Gấp đôi số đột biến ở biến chủng Delta hoành hành thế giới suốt một năm qua.
Giới khoa học đang chạy đua với thời gian để giải mã Omicron, trong đó có việc giải mã câu hỏi liệu.
Omicron có dễ lây lan hơn, dễ né miễn dịch, làm giảm hiệu quả của vaccine không? Các hãng dược cũng.
Không loại trừ kịch bản thế giới phải điều chỉnh chiến dịch tiêm chủng vaccine để đối phó với biến chủng mới này.
Tỷ phú Bill Gates thừa nhận Omicron đang gây lo ngại, nhưng cũng nhấn mạnh với tốc độ phát triển biến chủng mới như hiện.
Nay, cùng với việc phát triển vaccine và thuốc điều trị, ông hy vọng rằng COVID-19 sẽ trở thành một.
Bệnh đặc hữu vào năm 2022. Thế giới đã có sự chuẩn bị tốt hơn bất cứ thời điểm nào kể từ khi đại.
Dịch bùng phát nhằm đối phó với các biến chủng mới có nguy cơ nguy hiểm hơn. Chúng ta cũng đang ở thời.
Điểm tốt hơn để có thể điều chỉnh vaccine nếu cần, ông Gates nói. Ông cho biết các nhà khoa học.
Trong đó có cả các nhóm nghiên cứu với sự tài trợ của quỹ Bill and Melinda Gates Foundation.
Đang nỗ lực giải mã Omicron và dự kiến sẽ sớm có thêm nhiều thông tin về biến chủng này.
Theo ông, vaccine và các loại thuốc kháng virus có thể làm giảm đáng kể mức độ chết chóc của đại.
Dịch Covid-19 trong tương lai và tiến tới, con người chỉ còn nghĩ đến Covid-19 khi tiêm chủng vaccine.
Hàng năm. Đại dịch Covid-19 bùng phát từ cuối năm 2019. Đến nay, đại dịch này đã khiến cho gần
Triệu người trên thế giới nhiễm bệnh và hơn 5 triệu người tử vong. Nhiều chuyên gia tin rằng.
Covid-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu theo mùa vào khoảng năm sau, với điều kiện độ bao phủ vaccine.
Toàn cầu đủ lớn. WHO đã nhiều lần hối thúc các nước phát triển chia sẻ nguồn cung vaccine với.
Các nước thu nhập thấp hơn để hạn chế nguy cơ virus đột biến, tạo ra các biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Từ những cộng đồng có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.